Làm tốt công tác tham mưu chiến lược trong bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, bảo vệ sự lãnh đạo cầm quyền của Đảng, bảo vệ chế độ, bảo vệ nhân dân.
Phát biểu tại hội nghị trực tuyến toàn quốc sơ kết 6 tháng đầu năm 2023 về chuyển đổi số quốc gia và đề án phát triển dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Thời gian qua, Bộ Công an đã tiếp tục gương mẫu đi đầu trong thực hiện các nhiệm vụ chuyển đổi số quốc gia và thực hiện đề án 06.
Đến nay đã cung cấp 227 trên 227 dịch vụ công trực tuyến của ngành công an.
Khẳng định nếu không có quyết tâm chính trị cao trong chỉ đạo tạo lập và nuôi sống dữ liệu thì khó có thể thực hiện được chuyển đổi số.
Bộ trưởng Tô Lâm đề xuất Thủ tướng Chính phủ giao người đứng đầu các đơn vị quyết liệt chỉ đạo việc xây dựng.
Và hoàn thiện các cơ sở dữ liệu, tạo nền tảng cho chuyển đổi số quốc gia.
Đẩy mạnh việc ứng dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư trong giải quyết thủ tục hành chính.
Số hóa, tạo lập dữ liệu dùng chung để cắt giảm các thủ tục hành chính.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị.
Thời gian tới, các bộ trưởng, trưởng ngành, bí thư, chủ tịch Ủy ban nhân dân các cấp phải chỉ đạo quyết liệt hơn nữa.
Nỗ lực hơn nữa, tạo sự thống nhất về nhận thức và hành động.
Tháo gỡ các điểm nghẽn, khẩn trương hoàn thành các nhóm công việc chưa triển khai trong 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Tập trung hoàn thiện thể chế, cơ chế, chính sách với phương châm một văn bản điều chỉnh nhiều văn bản, áp dụng quy trình rút gọn.
Phát biểu tại buổi lễ khánh thành nhà hát Hồ Gươm, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính khẳng định.
Việc hoàn thành xây dựng một công trình quy mô hiện đại như nhà hát Hồ Gươm sau 2 năm khởi công trong điều kiện đại dịch COVID-19.
Thể hiện sự quyết tâm quyết liệt của Bộ Công an, các đồng chí lãnh đạo cấp ủy, chính quyền, nhân dân thành phố Hà Nội.
Sự nỗ lực của các nhà thầu thi công để đảm bảo tiến độ chất lượng công trình.
Thủ tướng Chính phủ khẳng định đây là một thiết chế văn hóa với không gian văn hóa nghệ thuật hiện đại xen lẫn truyền thống.
Đây cũng là một trong những công trình kiến trúc văn hóa mang tính biểu tượng của lực lượng công an nhân dân và góp phần tô thắm biểu tượng của thành phố Hà Nội.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Bộ Công an và Đảng ủy Công an Trung ương, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chân thành cảm ơn sự quan tâm, lãnh đạo của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã luôn luôn quan tâm đến việc nâng cao đời sống văn hóa cho nhân dân thủ đô.
Cán bộ chiến sĩ và công chúng khán giả của cả nước và bạn bè quốc tế.
Đồng thời khẳng định sẽ tiếp thu tinh thần và đảm bảo nhà hát Hồ Gươm sẽ tiếp tục lan tỏa, phát huy những giá trị văn hóa nghệ thuật của dân tộc, tăng cường giao lưu văn hóa nghệ thuật trong nước cũng như bạn bè quốc tế.
Nhân kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức gặp mặt để tri ân các thế hệ lãnh đạo bộ, cán bộ an ninh lão thành, các tướng lĩnh, sĩ quan an ninh cao cấp.
Qua các thời kỳ và ôn lại truyền thống hào hùng của lực lượng an ninh nhân dân.
Tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, những kết quả công tác của lực lượng công an nói chung, lực lượng an ninh nhân dân nói riêng đã góp phần rất quan trọng.
Thực hiện thắng lợi mục tiêu giữ ổn định chính trị, bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, được Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận, đánh giá cao.
Nhận định từ nay đến hết nhiệm kỳ đại hội lần thứ 13 của Đảng, nhiệm vụ đặt ra rất nặng nề.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn các đồng chí nguyên là lãnh đạo Bộ Công an, các đồng chí cán bộ công an lão thành tiếp tục theo dõi tình hình.
Và có nhiều ý kiến đóng góp với ngành công an và lực lượng an ninh, góp phần vào công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Tại buổi gặp mặt cán bộ hưu trí cấp cao lực lượng cảnh sát nhân dân nhân kỷ niệm 61 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân 20 tháng 7 năm 1962, 20 tháng 7 năm 2023.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm đã gửi tới các đồng chí lãnh đạo bộ, nguyên lãnh đạo bộ, các tướng lĩnh, sĩ quan cảnh sát cấp cao qua các thời kỳ, những tình cảm thân thiết và lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Thông tin với các đại biểu một số tình hình và hoạt động trong hoạt động của lực lượng công an thời gian qua, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, để đạt được những mục tiêu công tác trong thời gian tới.
Bên cạnh sự đoàn kết, quyết tâm, nỗ lực của toàn thể đội ngũ cán bộ, chiến sĩ đang công tác, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an mong muốn các đồng chí cán bộ cấp cao lực lượng cảnh sát nhân dân dù đã nghỉ công tác vẫn tiếp tục phát huy trí tuệ, kinh nghiệm, tham gia đóng góp, cống hiến cho toàn lực lượng công an nhân dân nói chung và cảnh sát nhân dân nói riêng. Ngày

Tài khoản định danh điện tử mức độ 2, tích hợp dữ liệu, một số giấy tờ tùy thân, nhanh chóng, thuận lợi.
Theo đó, tài khoản định danh điện tử mức độ 2 có giá trị tương đương với thẻ căn cước công dân gắn chip và các loại giấy tờ như giấy phép lái xe, đăng ký xe, bảo hiểm y tế.
Thu nhận, kích hoạt tài khoản định danh điện tử VNeID mức 2 và tích hợp các giấy tờ cũng như thực hiện dịch vụ công trực tuyến. Trường hợp công dân chưa có tài khoản định danh điện tử mức độ 1 sẽ được cán bộ hướng dẫn việc tải ứng dụng và cài đặt, sau đó nâng tài khoản lên mức độ 2.
Trong suốt thời gian diễn ra hội chợ, từ ngày 11 đến ngày 17 tháng 7, cán bộ trực gian hàng sẽ thu nhận đăng ký tài khoản định danh điện tử mức 2 cho tất cả khách tham quan trong và ngoài tỉnh. Thì em.
Báo chí là nói là cái định danh điện tử này rất có lợi, thì hôm nay em có dịp em xuống em ghé cái gian hàng của định danh điện tử này em làm luôn. Còn đối với cái trường hợp mà người dân không có điện thoại thông minh đó, thì vẫn có thể thu nhận hồ sơ là chỉ cần đem theo thẻ căn cước công dân gắn chip.
Sau đó người dân có thể về nhà và tự tải cái app đó, có thể sử dụng bằng máy vi tính vẫn được.
Còn đồng thời thì thu nhận hồ sơ và vẫn có một đội ngũ cán bộ chiến sĩ để hướng dẫn người dân tải app đó, đăng ký tài khoản và kích hoạt để sử dụng, cũng như là hướng dẫn những cái tiện ích của cái tài khoản định danh điện tử VNeID ạ.
Việc thu nhận, kích hoạt tài khoản định danh điện tử VNEID và hướng dẫn thực hiện.
Dịch vụ công trực tuyến còn được các tổ lưu động công an cấp huyện và tổ đề án 06 cấp xã triển khai đến tận xóm, ấp, trường học, cơ quan, doanh nghiệp và từng hộ dân. Cái ứng dụng VNeID này thì rất tiện lợi và dễ xài, chỉ cần mình nhớ cái mật khẩu đăng nhập ứng dụng.

đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Khi mà khách đến chỉ cần có cái ở nhà có cái điện thoại hoặc là cái desktop gì đó, chúng ta đăng nhập vào đó và đăng ký.
Đẩy nhanh tiến độ thu nhận, kích hoạt tài khoản định danh điện tử và thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Công an tỉnh Hậu Giang cũng phối hợp với ban ngành, đoàn thể, huy động tối đa lực lượng, phương tiện, tăng cường công tác tuyên truyền, triển khai thực hiện trên toàn địa bàn.
Đến nay, toàn tỉnh Hậu Giang cấp trên 328.000 tài khoản định danh điện tử.
Kích hoạt hơn 93.000 trường hợp, đạt tỷ lệ 23%.
Đặc biệt, trong một tuần trở lại đây, trung bình mỗi ngày toàn tỉnh thu nhận hơn 2.000 trường hợp đăng ký tài khoản định danh điện tử.
Những kết quả ban đầu còn khá khiêm tốn, nhưng những nỗ lực của lực lượng công an và sự đồng lòng của người dân là tiền đề quan trọng để Hậu Giang thực hiện thắng lợi đề án 06 theo kế hoạch.
đặc biệt trong một tuần trở lại đây trung bình mỗi ngày toàn tỉnh thu nhận hơn hai trường hợp đăng ký tài khoản định danh điện tử
Sĩ công an huyện Bá Thước đến nhà chị Bùi Thị Mai ở xã Điển Trung để nắm thông tin về trường hợp công dân Trung Quốc đang có mặt tại gia đình.
Chúng tôi rất bất ngờ về khả năng giao tiếp bằng tiếng Trung Quốc của Thượng úy Bùi Quốc Đạt, cán bộ đội an ninh công an huyện Bá Thước.
Nhờ trình độ giao tiếp bằng tiếng Trung khá lưu loát nên chỉ trong thời gian ngắn làm việc, Thượng úy Bùi Quốc Đạt đã xác định được lý lịch và mục đích của anh Ly Sông, quốc tịch Trung Quốc, là bạn trai của chị Mai, về quê làm thủ tục đăng ký kết hôn.
Cũng bằng vốn tiếng Trung của mình, Thượng úy Đạt đã hướng dẫn cho anh Ly Song và gia đình chị Mai các thủ tục cần thiết đối với người nước ngoài khi đến cư trú tại địa bàn, đồng thời hướng dẫn họ đến cơ quan chức năng làm thủ tục đăng ký kết hôn theo quy định.
Kiến thức đã được học ở trong trường thì khi chúng tôi trở về công tác tại địa bàn thì cũng đã giúp ích rất là nhiều, đặc biệt vốn tiếng Trung, vốn ngoại ngữ cũng đã giúp chúng tôi trong cái quá trình nắm tình hình.
Và tuyên truyền vận động họ hiểu biết hơn về những cái chính sách rồi pháp luật của Việt Nam và vận động họ chấp hành tốt hơn trong quá trình ở địa phương.
Cũng như Thượng úy Bùi Quốc Đạt, Trung úy Phạm Tất Thành có khả năng sử dụng thành thạo ngôn ngữ tiếng Anh trong giao tiếp.
Tốt nghiệp Học viện An ninh và được phân công về công tác tại đội an ninh công an huyện Bá Thước năm 2000.
Cùng với việc trau dồi, rèn luyện nâng cao kiến thức nghiệp vụ, Trung úy Thành đã không ngừng nâng cao kỹ năng mềm.
Nhất là kỹ năng giao tiếp bằng tiếng Anh để phục vụ cho công tác.
Với kiến thức và trình độ tiếng Anh của mình, anh đã dễ dàng giao tiếp với người nước ngoài khi họ đến lưu trú tại địa phương.
Qua đó thuận lợi hơn trong việc nắm bắt tình hình liên quan đến an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Để tham mưu hướng dẫn, giải quyết và xử lý các tình huống xảy ra một cách hiệu quả.
Bản thân tôi là một cán bộ chiến sĩ của lực lượng an ninh.
Sau khi tốt nghiệp ra trường thì cũng xác nhận được cái yêu cầu nhiệm vụ đó.
Thì bên cạnh việc mà phải học tập, nâng cao, rèn luyện cái trình độ năng lực chuyên môn nghiệp vụ.
Thì tôi cũng phải tranh thủ thời gian ngoài giờ để học tập trau dồi kiến thức về ngoại ngữ.
Đặc biệt là tiếng Anh để mà nâng cao cái năng lực trình độ của mình.
Bước đầu là giao tiếp, tiếp đến là tuyên truyền pháp luật.
Và chuyên sâu hơn nữa là xử lý những cái vụ việc sai phạm phức tạp nảy sinh liên quan đến người nước ngoài trên địa bàn.
Là lực lượng chủ công, nòng cốt trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Trên địa bàn, công an huyện Bá Thước luôn xác định việc chăm lo xây dựng lực lượng.
Đào tạo, bồi dưỡng, nâng cao trình độ cho cán bộ chiến sĩ là một nhiệm vụ hết sức quan trọng.
Để mỗi cán bộ phải vừa giỏi về nghiệp vụ, vừa có bản lĩnh chính trị vững vàng, đạo đức trong sáng.
Vừa có kiến thức kỹ năng mềm đáp ứng tốt yêu cầu nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Trong thời đại 4.0 và xu hướng hội nhập quốc tế ngày một sâu rộng.
Lực lượng công an huyện Bá Thước thì trong những năm qua cũng làm rất tốt về công tác cán bộ.
Chúng tôi cũng đã chọn những đồng chí cán bộ có năng lực giỏi về tiếng Anh, tiếng Trung Quốc.
Và một số các đồng chí là người địa phương thì giỏi về tiếng dân tộc Thái.
Tác phong lề lối làm việc và cái hình ảnh của người công an thì được bà con nhân dân.
Chính quyền xã người ta rất là ghi nhận.
Chính vì thế cho nên có bất kể cái di biến động gì đối với các vi phạm hay các ảnh hưởng.
Gì của người nước ngoài thì người ta đều báo về công an, cho nên là đều giải quyết kịp thời.
Vừa giỏi nghiệp vụ, vừa thân thiện, trách nhiệm trong công việc.
Những chiến sĩ an ninh công an huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa vẫn đang ngày đêm âm thầm.
Lặng lẽ bám dân, bám bản, giữ vững cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Công việc dẫu có bộn bề, vất vả, nhưng sự thân thiện, gắn bó và tận tụy của cán bộ chiến sĩ.
Công an huyện Bá Thước đã để lại dấu ấn và sự cảm phục của không chỉ những người dân huyện vùng cao Bá Thước.
Mà còn là tình cảm, sự ghi nhận của cả những du khách trong nước và quốc tế khi đến làm việc hoặc tham quan nghỉ dưỡng tại đây.
Tin an ninh trật tự liên quan đến vụ một đối tượng xông vào trụ sở công an phường 15, quận Gò Vấp, tp Hcm.
Và dùng kéo tấn công cán bộ trực ban vào ngày hôm qua 15 tháng 7.
Hiện công an quận Gò Vấp đã tạm giữ đối tượng và đang tiếp tục làm rõ động cơ của đối tượng này.
Theo camera ghi lại, vào lúc 11 h 15 phút ngày 15 tháng 7, một nam thanh niên bất ngờ xông vào trụ sở công an phường 15 quận Gò Vấp.
Sau đó dùng kéo đâm đại úy Đặng Ngọc Huy, cán bộ trực ban đang ngồi tiếp dân, nhưng đồng chí Huy đã nhanh chóng tránh được.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, Công an quận Gò Vấp đã vào cuộc điều tra và xác định đối tượng thực hiện hành vi trên là Nguyễn Đức An.
Sinh năm 1981, ngụ phường 16, quận Gò Vấp.
Khi công an đến nơi.
Đối tượng không hợp tác mà chống trả.
Được biết, đối tượng An bị nhiễm HIV và đã có 3 tiền án tiền sự về tàng trữ trái phép chất ma túy, cướp giật tài sản và cố ý gây thương tích.
Liên quan đến đường dây vận chuyển trái phép 24 bánh heroin mà công an tỉnh Cao Bằng đã triệt phá vào cuối tháng 4 vừa qua.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Cao Bằng vừa bắt giữ thêm một đối tượng trong đường dây này.
Cụ thể, căn cứ vào các tài liệu.
Chứng cứ thu thập được trong chuyên án vào hồi 13 h ngày 14 tháng 7 tại thị trấn Bác Miều, huyện Bảo Lâm.
Lực lượng công an đã tiến hành bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Lý Văn Hồng, trú tại xã Thái Học, huyện Bảo Lâm.
Đối tượng Hồng là một mắt xích quan trọng trong đường dây này.
Tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ một khẩu súng, 8 viên đạn và nhiều đồ vật tài liệu liên quan.
Trước đó vào ngày 23 tháng 4, tại xã Thắng Lợi, huyện Hạ Lan, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã chủ trì phối hợp với các đơn vị chức năng triệt phá thành công chuyên án, bắt 6 đối tượng, thu giữ 24 bánh heroin và nhiều tang vật khác.
Tin cập nhật về cơn bão số 1 có tên quốc tế là Talim.
Theo dự báo, bão số 1 còn tiếp tục mạnh lên cấp 12, cấp 13, giật cấp 15.
Kể từ chiều ngày mai 17 tháng 7, bão có thể sẽ.
Gây ra gió mạnh trên vịnh Bắc Bộ, sau đó tiếp tục ảnh hưởng đến vùng biển ven bờ và đất liền ven biển Bắc Bộ.
Hoàn lưu của bão có thể gây mưa lớn kéo dài, nhất là tại khu vực phía Đông Bắc Bộ và đồng bằng sông Hồng.
Nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất, lũ quét tại miền núi, ngập úng cục bộ tại các đô thị và vùng trũng thấp ven sông suối.
Những ngày qua, Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai và các bộ, cơ quan địa phương liên quan đã chủ động chỉ đạo.
Triển khai công tác ứng phó với bão số 1.
Theo cấp độ rủi ro thiên tai, góp phần đảm bảo an toàn cho tàu thuyền hoạt động trên biển.
Đây là cơn bão đầu tiên trong năm nay dự kiến ảnh hưởng trực tiếp đến vùng biển và đất liền nước ta.
Với cường độ mạnh ngay sau đợt nắng nóng kéo dài.
Trước diễn biến phức tạp của cơn bão, ngày hôm nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã ký ban hành công điện số 646.
Chỉ đạo tập trung ứng phó với cơn bão đầu tiên trong năm nay.
Để chủ động ứng phó với bão, mưa lũ, bảo vệ an toàn tính mạng.
Hạn chế thiệt hại về tài sản của nhân dân và nhà nước.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Bộ trưởng các bộ, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố không được chủ quan lơ là.
Chỉ đạo quyết liệt triển khai công tác ứng phó với bão mưa lũ.
Trong đó tập trung một số nhiệm vụ cụ thể sau.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố căn cứ tình hình thực tế.
và khả năng ảnh hưởng của bão, mưa lũ tại địa phương.
Chủ động thông tin kịp thời, hướng dẫn người dân ứng phó với bão lũ.
Tập trung chỉ đạo bảo đảm an toàn cho các hoạt động trên biển đảo.
Các địa phương giả soát kiểm đếm tàu thuyền.
Chủ động hướng dẫn phương tiện tàu thuyền còn đang hoạt động trên biển.
Không đi vào hoặc thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Hoặc về nơi tránh trú an toàn.
Có biện pháp bảo đảm an toàn cho tàu thuyền tại khu neo đậu.
Để bảo đảm an toàn khu vực ven biển và trên đất liền.
Các địa phương giả soát, chủ động triển khai sơ tán người dân ra khỏi các nhà yếu.
Không đảm bảo an toàn, khu vực nguy cơ bị ngập sâu, cửa sông, ven biển.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố chỉ đạo công tác bảo đảm an toàn hệ thống đê điều.
Nhất là vị trí sung yếu hoặc đang thi công trên các tuyến đê biển, đê cửa sông.
Sẵn sàng tiêu úng bảo vệ sản xuất nông nghiệp, khu đô thị và khu công nghiệp.
Có nguy cơ ngập lụt, chỉ đạo hướng dẫn triển khai công tác bảo đảm an toàn.
Hạn chế thiệt hại về nhà ở, kho tàng, trụ sở công trình công cộng, khu công nghiệp, nhà máy.
Các địa phương kiểm soát việc đi lại, tổ chức phân luồng, hướng dẫn giao thông.
Hạn chế người dân ra đường trong thời gian bão đổ bộ, mưa lũ lớn để đảm bảo an toàn.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ Quốc phòng, Bộ Công an.
Chỉ đạo chủ động tổ chức triển khai lực lượng, phương tiện hỗ trợ địa phương.
Ứng phó với bão lũ, sơ tán dân, cứu hộ, cứu nạn.
Bão số 1 được dự báo là một cơn bão mạnh ảnh hưởng trực tiếp đến Việt Nam trong những ngày tới.
Nhiều biện pháp phòng chống bão đang được khẩn trương triển khai.
Để chủ động ứng phó với bão số 1, các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Nam Định, Thái Bình, Nghệ An.
Đều đã ra công điện khẩn trương lên phương án ứng phó với bão số 1 đang tăng cấp.
Thực hiện công điện và chủ động ứng phó với bão số 1, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự các tỉnh trên cũng yêu cầu các đơn vị địa phương.
Giữ liên lạc thường xuyên với những phương tiện đang hoạt động trên biển.
Theo dõi chặt chẽ thông tin về vị trí và diễn biến của bão để chủ động kêu gọi tàu thuyền.
Vào nơi tránh trú an toàn, không đi vào vùng nguy hiểm. Chỉ đạo khẩn trương gia cố lồng bè nuôi trồng thủy sản.
Và tổ chức đưa người từ các khu nuôi lên bờ, ưu tiên phụ nữ, người già và trẻ nhỏ.
Và hoàn thành công việc này trước 16 h ngày 17 tháng 7.
Tổ chức rà soát lại vị trí có nguy cơ sạt lở đất để có phương án ứng phó cụ thể.
Khơi thông hệ thống thoát nước, lưu ý khu đô thị, khu vực miền núi sẵn sàng phương án phòng chống lũ.
Sạt lở, tổ chức trực canh tại các vị trí có nguy cơ cao khi mưa lớn xảy ra trên.